Châu Âu. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin nhật trình thể thao tối ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.